Liên quan đến vụ việc cưỡng chế vi phạm trật tự xây dựng công trình công viên nước Thanh Hà.
Tại khu đô thị Thanh Hà, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ubnd tp đã có văn bản thông báo kết luận giao Sở Tài nguyên và Môi trường.
Chủ trì, kiểm tra, làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước và trách nhiệm của các bên liên quan.
Thông báo nêu rõ việc cưỡng chế tháo dỡ, phá dỡ công trình công viên nước Thanh Hà.
Tại khu đô thị Thanh Hà xây dựng không phép thuộc thẩm quyền và trách nhiệm của Ủy ban nhân dân quận Hà Đông.
Và các đơn vị liên quan đến quận Hà Đông.
Giao thanh tra thành phố tiến hành thanh tra, làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước về quy hoạch.
Đầu tư xây dựng đất đai, trật tự xây dựng dẫn đến việc sai phạm của chủ đầu tư kiến nghị xử lý sai phạm.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì cùng Ủy ban nhân dân quận Hà Đông và huyện Thanh Oai.
Kiểm tra toàn bộ các thủ tục giao đất đối với dự án, thực trạng quản lý đất đai.
Và xây dựng của dự án, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.